Bộ Y tế mới ban hành quyết định số 879 ngày 12 tháng 3 về hướng dẫn cách ly y tế tại nhà, nơi lưu trú, phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, người cần cách ly tại nhà là những người tiếp xúc với người tiếp xúc gần với trường hợp bệnh xác định.
Người thuộc đối tượng cách ly tập trung có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Các đối tượng khác theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ hoặc Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Và tùy theo diễn biến cụ thể của dịch bệnh, Bộ Y tế tiếp tục hướng dẫn.
Thời gian cách ly của người cách ly tại nhà là 14 ngày kể từ ngày tiếp xúc lần cuối với nguồn nghi ngờ truyền nhiễm.
Yêu cầu về phòng ở của người được cách ly, tốt nhất là ở phòng riêng.
Nếu không có phòng riêng thì giường ngủ của người được cách ly nên cách xa giường ngủ của các thành viên khác trong gia đình.
Hoặc trong cùng nơi ở, nơi lưu trú ít nhất 2 mét và xa khu sinh hoạt chung.
Phòng cách ly nên bảo đảm thông thoáng khí, không sử dụng điều hòa nhiệt độ, thường xuyên được vệ sinh, hạn chế các đồ đạc vật dụng trong phòng.
Nếu có điều kiện nên chọn phòng ở cuối dãy, cuối hướng gió, xa khu vực đông người qua lại.
Có nhà vệ sinh, xà phòng rửa tay và nước sạch, có thùng rác có nắp đậy.